Để có tiền tiêu xài, một nhóm thanh thiếu niên bàn bạc đẩy người câu cá xuống nước để cướp xe của nạn nhân.
Chỉ sau vài giờ gây án, năm đối tượng đã bị công an tỉnh Bình Dương bắt giữ về hành vi giết người, cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, do không có tiền tiêu xài, nhóm thiếu niên đã rủ nhau đến khu vực mương nước nơi có người câu cá để cướp tài sản.
Cả nhóm phát hiện hai người đàn ông đang câu cá tại khu vực mương nước trên địa bàn phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát.
Nên đã giả vờ lại hỏi mua cá.
Trong lúc hai người không để ý thì bất ngờ các đối tượng xô đẩy nạn nhân từ trên cao xuống mương nước rồi chiếm đoạt hai xe máy của nạn nhân và rời khỏi hiện trường.
Do bị đẩy ngã từ trên cao đã khiến cho một nạn nhân tử vong, một người bị thương nặng.
Sau khi gây án, các đối tượng mang hai xe máy đi bán được 1.100.000 đồng và chia nhau tiêu xài.